Liên quan đến việc ba người trong một gia đình tử vong bất thường tại xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vẫn đang tiến hành hoạt động khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Nạn nhân được xác định là vợ chồng ông Nguyễn Cu, bà Lê Thị Liền cùng với con gái là Nguyễn Thị Dương.
Tối qua mẹ ông Cu về nhà thấy cửa đóng, bên trong tắt điện nên nằm ngủ trước hiên nhà.
Đến gần 7 giờ sáng nay thì phát hiện ba nạn nhân tử vong trong nhà với nhiều vết máu.
Thời gian gần đây, chồng cũ của một trong ba nạn nhân là chị Dương thường xuyên đến nhà gây sự để giành quyền nuôi con sau khi ly hôn.
Tại thời điểm phát hiện ba nạn nhân tử vong, cháu bé mất tích.
Nên ngoài việc truy xét hành tung hung thủ gây án, các trinh sát hình sự và điều tra viên cũng nỗ lực tìm kiếm cháu bé.
Theo một nguồn tin mới nhất, đến trưa nay cơ quan chức năng đã tìm thấy cháu bé đang.